Cách đây 74 năm, đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân đã được ra đời tại xã Tam Kim.
Huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng. Đây là tiền thân của Quân đội Nhân dân Việt Nam ngày nay.
Năm qua, quê hương cách mạng Tam Kim đang từng ngày khởi sắc với những diện mạo mới.
Với những đổi thay trong chính đời sống của người dân.
Đó là nhờ có những chương trình mục tiêu quốc gia.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ít người nghĩ rằng đây là những hình ảnh một trường mầm non của một xã vùng cao khó khăn.
Các cháu được ăn và nghỉ bán trú tại điểm trường này.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc đưa đón và chăm sóc các cháu. So sánh với cái thời điểm bây giờ bán trú ấy thì nói chung là bán trú ở tại trường thì các cháu được sinh hoạt và học hành vui chơi tại trường, ăn nghỉ tại trường thì thấy rằng là các cháu có sự tiếp thu tốt hơn và cái sự giao tiếp.
Những năm qua, việc thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia trên địa bàn xã.
Đã mang lại nhiều đổi thay cho bộ mặt nông thôn.
Nhiều trường học trước đây là nhà đất vách nứa, nay đã được đầu tư kiên cố hóa.
Đường nông thôn được bê tông hóa, tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại, buôn bán của người dân. Trong những năm vừa qua thì trên địa bàn toàn xã.
Đồng tình ủng hộ rất cao và cụ thể như là hiến đất để làm đường, làm mương.
Đến thời điểm này là bà con cũng đã hiến đất được 2.100 mét để làm đường bê tông.
Giao thông nông thôn và bà con nhân dân cũng đã đóng góp những ngày công.
Tham gia vào các công trình nhà nước và nhân dân cùng làm.
Như đường nhà nước cho xi măng, nhân dân đóng góp cát sỏi và ngày công để mà làm.
Được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước là bộ mặt của xã hiện nay là về cơ sở hạ tầng.
Cũng cơ bản được ổn định, ví dụ điện, đường, trường, trạm, giao thông nông thôn và thủy lợi.
Có cơ bản được ổn định.
Trong quá trình thực hiện thì nhân dân rất là phấn khởi.
Và được cấp ủy chính quyền địa phương từ huyện đến cơ sở triển khai đến với người dân.
Để nâng cao cái nhận thức và biết được cái ý nghĩa và tầm quan trọng của nông thôn mới.
Do vậy trong quá trình triển khai thực hiện thì đã góp phần là đổi thay các làng bản và cuộc sống của nhân dân.
Có được những sự đổi thay đó là nhờ sự vào cuộc của chính quyền và sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Đến nay, Tam Kim đã hoàn thành 12 tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Hộ nghèo và cận nghèo, gia đình chính sách được đảng ủy và chính quyền địa phương chăm lo, giúp đỡ để vươn lên thoát nghèo.
Tin tưởng rằng sau khi hoàn thành các chương trình mục tiêu quốc gia, phát huy tinh thần truyền thống của quê hương cách mạng.
Tam Kim sẽ từng bước nâng đời sống người dân, đóng góp vào sự phát triển chung của tỉnh nghèo Cao Bằng.